Dùng súng để khống chế con tin rồi cố thủ trong một ngôi nhà. Vụ việc xảy ra vào sáng nay tại xã Bảo Quang, tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Long Khánh cho biết đến trưa nay đã khống chế được đối tượng.
Thông tin ban đầu khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng 11, Công an xã Quang Trung, huyện Thống Nhất kiểm tra nhà nghỉ Khánh Ngọc trên địa bàn.
Phát hiện đối tượng Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh, sinh năm 1986, chú huyện Xuân Lộc với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lúc này đối tượng bỏ chạy ra khỏi nhà nghỉ và mang theo một khẩu súng.
Sau khi tẩu thoát, đối tượng đã dùng súng khống chế một người dân đang điều khiển xe máy, yêu cầu chở đi trốn.
Tuy nhiên, khi đi được khoảng 2 km, người dân này đã tìm cách bỏ chạy để lại xe máy.
Đối tượng Hoàng Anh tiếp tục cướp xe máy của người dân này chạy về nhà ở xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc.
Khi về đến nhà, Hoàng Anh lại dùng súng khống chế em trai là Đinh Ngọc Lê Duy Anh, yêu cầu lấy xe tải chở đi trốn.
Trên đường đi từ Xuân Lộc đến thành phố Long Khánh thì bị lực lượng công an chốt chặn kiểm tra.
Lúc này đối tượng bất ngờ nhảy xuống xe bỏ chạy vào một ngôi nhà của người dân ở xã Bảo Quang cố thủ.
Khống chế người bên trong ngôi nhà, đồng thời yêu cầu lực lượng công an bố trí một xe máy để trốn thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 12 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được đối tượng, đảm bảo an toàn tính mạng người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một súng bắn đạn trì, hai xăng tự chế.